Mặc dù phải trải qua một năm đầy khó khăn vất vả do ảnh hưởng của sự cố môi trường biển.
Nhưng bà con ngư dân tỉnh Quảng Trị vẫn được đón một cái Tết vui tươi, ấm áp.
Bên cạnh sự hỗ trợ của chính phủ, nhân dân cả nước, ngư dân tỉnh Quảng Trị còn có các chiến sĩ.
Biên phòng cùng sát cánh trong những lúc ra khơi sóng gió cũng như trên đất liền.
Những người lính biên phòng là chỗ dựa vững chắc để ngư dân yên tâm vươn khơi bám biển.
Gia đình anh Trần Văn Cu là một trong 8 hộ ngư dân sống trong dãy nhà nghĩa tình.
Được đồn biên phòng Cảng Cửa Việt, tỉnh Quảng Trị kêu gọi các nhà hảo tâm.
Thông qua Ủy ban Mặt trận Tổ quốc huyện Triệu Phong xây dựng trên phần đất của đồn.
Tết Đinh Dậu năm nay, mặc dù còn gặp nhiều khó khăn do sự cố môi trường biển.
Nhưng gia đình anh luôn cảm thấy ấm cúng. Mặc dù cũng khó khăn, năm nay gia đình.
Với tình cảm quân dân thắm thiết, những ngày Tết Đinh Dậu năm nay.
Những người lính biên phòng đã về ăn Tết với dân, chia sẻ niềm vui, cùng dân đón Tết cổ truyền của dân tộc.
Sau những khó khăn từ sự cố môi trường biển, các chiến sĩ đồn biên phòng cảng Cửa Việt.
Đã về nắm bắt tâm tư nguyện vọng của người dân, qua đó động viên bà con ngư dân đón Tết vui tươi, đầm ấm.
Sự cố môi trường biển đó thì đối với đồn cũng như phối hợp với là cấp ủy Đảng, chính quyền địa phương là rà soát lại các hộ gặp nhiều khó khăn trong cái đón Tết năm nay.
Hỗ trợ về là vật chất cũng như tinh thần, cử cán bộ về là ăn Tết với nhân dân.
Hỗ trợ là các nguồn như là bánh kẹo, mít gừng để cùng với bà con ăn Tết, đón Tết là vui vẻ.
Trong khi mọi người đang vui Tết đón xuân.
Thì những người lính biên phòng nơi cửa biển vẫn lặng thầm với công việc thường nhật của mình.
Đóng quân trên địa bàn các xã thuộc vùng biển.
Bãi Ngang Quảng Trị, các chiến sĩ đồn biên phòng cảng Cửa Việt.
Luôn được chính quyền địa phương nơi đồn đóng quân quan tâm và dành nhiều tình cảm.
Phải nói là vai trò của cấp ủy, chỉ huy đồn, đặc biệt là cán bộ chiến sĩ của đồn 208.
Đã có sự quan tâm phối hợp chặt chẽ kể cả công tác an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội, giữ một cái Tết thật bình yên để cho dân vui Tết.
Lênh đênh trên biển khơi nhưng ngư dân tỉnh Quảng Trị rất yên tâm.
Bởi bên họ luôn có các chiến sĩ biên phòng cùng sát cánh.
Với ngư dân, họ như những cột mốc sống giữa trùng khơi.
Còn với người lính biên phòng, họ có nhiệm vụ bảo vệ cột mốc này.
Và bảo vệ vững chắc vùng biển đảo của quê hương.